Chuyển sang một tin tức đáng chú ý tại các điểm nóng trên thế giới.
Vừa qua, hàng chục quan chức tại Trung Quốc vừa bị trừng phạt vì để xảy ra đợt bùng phát dịch Covid-19 ở thành phố Tây An.
Trung Quốc đang rất cảnh giác với dịch bệnh khi nước này chuẩn bị đăng cai Olympic mùa đông vào tháng 2 tới tại thủ đô Bắc Kinh.
Quốc gia đông dân nhất thế giới đã giảm số ca mắc xuống mức tối thiểu nhờ chiến lược không Covid-19.
Với các biện pháp siết chặt biên giới, kéo dài thời gian cách ly và phong tỏa.
Tuy nhiên, số ca mắc đang tăng lên trong những tuần gần đây.
Từ ngày 23 tháng 12, thành phố Tây An yêu cầu người dân ở nhà, đóng cửa doanh nghiệp và triển khai nhiều đợt xét nghiệm.
Ủy ban Kiểm tra và Kỷ luật Trung ương Trung Quốc hôm nay cho biết 26 quan chức của đảng đã bị kỷ luật.
Vì không đủ nghiêm túc trong ngăn ngừa và khống chế dịch bệnh.
Những quan chức Trung Quốc không thể khống chế dịch bệnh ở khu vực phụ trách thường bị sa thải hoặc khiển trách.
Thông báo của Ủy ban cho biết đã xảy ra tình trạng lơ là về xét nghiệm và phối hợp không đồng bộ trong công tác truy vết ở Tây An.
Chùm bệnh ở Tây An đến nay đã lan ra năm thành phố khác.
bao gồm Bắc Kinh, làm dấy lên lo ngại về nguy cơ virus có thể lan nhanh ra cả nước.